Liên quan đến công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại tỉnh Quảng Nam.
Sau một thời gian đưa vào khai thác, thời gian qua tuyến đường tránh Nguyễn Hoàng đi qua địa bàn.
Thành phố Tam Kỳ luôn bị xuống cấp nghiêm trọng, mặc dù đã được chủ đầu tư dự án nhiều lần sửa chữa.
Bên cạnh đó, tình trạng người dân tự tiện đập phá dải phân cách, mở lối đi băng qua đường.
Càng gây thêm mất an toàn cho người và phương tiện khi đi qua tuyến đường này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tuyến đường tránh Nguyễn Hoàng đi qua thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam qua thời gian sử dụng.
Đến nay đã bị xuống cấp, mặt đường hư hỏng, mấp mô, dải phân cách thì xây dựng quá thấp.
Tạo điều kiện người dân ở đây đập phá để băng qua đường.
Chỉ một đoạn đường rất ngắn nhưng mà xuất hiện hàng trăm điểm đập phá dải phân cách.
Cảnh tượng nhôm nhở, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Từ lâu nhưng đến nay vẫn cơ quan chức năng vẫn chưa có biện pháp nào vào cuộc.
Tuyến đường tránh Nguyễn Hoàng có chiều dài hơn 5 km.
Được đầu tư xây dựng và đưa vào khai thác hơn chục năm nay.
Đây là trục chính nằm trên tuyến quốc lộ 1A qua tỉnh Lị, Quảng Nam.
Nhưng đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây mất an toàn giao thông.
Nhiều tài xế tỏ ra ngán ngẩm mỗi khi qua đoạn đường này.
Đường này nên phải làm lại vì đường nó quá cũ rồi. Yêu cầu nhà nước phải làm lại để cho anh em mấy dân cư là họ đi qua đi lại cho nó dễ dãi hơn, nó đẹp hơn. Mấy cái đường mà khúc ngoài nè là dân họ tự cắt đi đó, tự xe ra qua luôn, đi bộ cũng qua luôn. Dân ở đây là họ hay đi, có khi đi ngược chiều nữa. Đường thì xấu mà hay đi ngược chiều nữa. Qua một thời gian đưa vào khai thác, tuyến đường Nguyễn Hoàng bị xuống cấp, mặt đường liên tục bị hư hỏng nham nhở.
Cứ sau mùa mưa là xuất hiện ổ gà, ổ trâu đầy trên đường.
Đã vậy người dân địa phương còn phá luôn giải phân cách để băng qua đường.
Gây nguy cơ mất an toàn giao thông nghiêm trọng. Đường tránh quốc lộ 1 qua thành phố Tam Kỳ, phía Nguyễn Hoàng thì qua thời gian sử dụng thì hiện nay là cái tình trạng mặt đường là hư hỏng nặng. Và trong đó thì cái bất cập nữa là do cái giải phân cách đó, người dân.
Tự ý người ta mở, người ta băng trái phép qua cái đường. Đây này tiềm ẩn cũng nhiều nguy cơ về tai nạn giao thông. Thì trước cái thực trạng trên thì đơn vị chúng tôi cũng đã có nhiều văn bản kiến nghị cho cơ quan quản lý đường bộ để mà khắc phục tình trạng này. Thì hiện nay thì được biết rằng là các đơn vị thi công đang khẩn trương khắc phục này, tu sửa lại mặt đường và sẽ có dự án là nâng cấp lại dải phân cách này để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông. Tình trạng xuống cấp, mất an toàn trên tuyến đường tránh Nguyễn Hoàng đã kéo dài lâu nay.
Tỉnh Quảng Nam cũng đã nhiều lần có văn bản đề nghị sớm đầu tư nâng cấp mở rộng.
Để bảo đảm các phương tiện từ Nam ra Bắc và ngược lại được thông suốt.
Nhưng đến nay, tuyến đường huyết mạch này vẫn chưa được Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và Bộ Giao thông Vận tải đầu tư giải quyết.